Với hành vi cố ý gây thương tích, Lê Ngọc Vũ sinh năm 1981, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
theo điều tra ban đầu vào khoảng hai mươi một h ngày hai mươi một tháng mười năm hai nghìn mười chín
Trong lúc Vũ cùng với nhóm bạn uống nước tại quán cà phê.
Thì Huỳnh Văn Thanh đến ngồi uống cà phê chung bàn với Vũ.
Trong lúc uống nước, Vũ nhớ lại chuyện bị Thanh chửi trước đó nên muốn đánh Thanh để trả thù.
Để thực hiện, Vũ nhặt một khúc gỗ vuông đánh trúng vào đầu của Thanh, khiến Thanh ngã quỵ xuống đất.
Sau đó Vũ ném khúc gỗ rồi bỏ trốn.
Còn Thanh được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu và điều trị.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ tổn thương cơ thể do thương tích gây nên đối với Thanh là 15%.
Sau thời gian bỏ trốn khỏi địa phương, qua công tác vận động thuyết phục của lực lượng công an.
Vào ngày 18 tháng 2, Vũ đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.